Tỉnh Phú Yên vừa ban hành quy chế quản lý và sử dụng chỉ dẫn địa lý dùng cho sản phẩm sò huyết trên di tích thắng cảnh quốc gia Đầm Ô Loan.
Đây là đặc sản nổi tiếng của tỉnh Phú Yên, được du khách trong và ngoài nước biết đến.
Theo quy chế, chỉ dẫn địa lý Ô Loan dùng cho sản phẩm sò huyết được khai thác, nuôi trồng tại di tích danh thắng quốc gia đầm Ô Loan.
Mọi tổ chức cá nhân khai thác, nuôi trồng, chế biến và kinh doanh sản phẩm sò huyết.
Đều có quyền sử dụng chỉ dẫn địa lý sò huyết Ô Loan dùng cho sản phẩm sò huyết có nguồn gốc xuất xứ.
Tại vùng thuộc quyền quản lý và khai thác của đầm Âu Loan, huyện Tuy An.
Được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng chỉ dẫn địa lý sò huyết Âu Loan.
Di tích danh thắng quốc gia Đầm Âu Loan có diện tích mặt nước 1.570 ha.
Sò huyết trên đầm là thủy sản nước lợ nổi tiếng đặc trưng của tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, do hoạt động đánh bắt hủy diệt và ô nhiễm nguồn nước từ nuôi trồng thủy sản.
Hiện loài thủy sản này không còn nhiều.